Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa thông báo về kế hoạch chuyển đổi mã thuê bao di động.
Theo đó sẽ có khoảng 60 triệu thuê bao 11 số được chuyển sang 10 số.
Việc chuyển đổi mã mạng VSAT từ 992 xxx xxx sang mã mạng 672 xxx xxx.
Và chuyển đổi mã mạng của thuê bao di động 11 số về 10 số cụ thể như sau.
mobifone từ mã mạng cũ là một trăm hai mươi một trăm hai mươi một một trăm hai mươi hai một trăm hai mươi sáu một trăm hai mươi tám
chuyển đổi sang mã mạng mới là bảy mươi bảy mươi chín bảy mươi bảy bảy mươi sáu bảy mươi tám
vinaphone mã mạng cũ là một trăm hai mươi ba một trăm hai mươi bốn một trăm hai mươi năm một trăm hai mươi bảy một trăm hai mươi chín
sẽ chuyển đổi sang mã mạng mới là tám mươi ba tám mươi bốn tám mươi năm tám mươi một tám mươi hai
Viettel mã mạng cũ là 162, 163, 164, 165.
Chuyển đổi sang mã mạng mới là 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 và 39.
vietnam mobile từ mã mạng cũ là một trăm tám mươi sáu một trăm tám mươi tám
Chuyển đổi sang mã mạng mới là 56.
G Mobile từ mã mạng cũ là 199.
Chuyển đổi sang mã mạng mới là 59.
Thời gian bắt đầu chuyển đổi vào 0 giờ 0 phút ngày 15 tháng 9 năm 2000.
Và kết thúc chuyển đổi vào 23 h 59 phút.
ngày ba mươi tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Thời gian bắt đầu quay số song song vào 0 giờ 0 phút ngày 15 tháng 9 năm 2018.
Và kết thúc quay số song song vào.
23 h 59 phút ngày 14 tháng 11 năm 2018.
Thời gian bắt đầu duy trì âm thông báo vào 0 giờ 0 phút ngày 15 tháng 11 năm 2018.
Và kết thúc âm thông báo vào 23.
59 phút ngày 30 tháng 6 năm 2019.